Là tỉnh có nhiều nhà máy sản xuất và sử dụng hóa chất, vì vậy để bảo đảm an toàn và ứng phó kịp thời với các sự cố về hóa chất.
Tỉnh Lào Cai đã tổ chức cuộc diễn tập phòng ngừa ứng phó sự cố hóa chất lần thứ nhất năm 2016 tại Công ty Cổ phần Hóa chất Đức Giang.
Tình huống giả định trong buổi diễn tập là một nhà kho đang tồn trữ 30 tấn hóa chất do điều kiện vận hành sai kỹ thuật.
Và công tác an toàn có sai sót nghiêm trọng nên xảy ra hiện tượng va đập khiến các thùng chứa phốt pho bị vỡ.
Tạo ra các đám mây khí độc, chủ yếu là P2O5 và P2O3.
Các lực lượng cơ động đã nhanh chóng huy động con người, phương tiện chữa cháy để tham gia ứng phó.
Cùng với đó, công tác cứu người bị nhiễm độc được tiến hành khẩn trương.
Chỉ trong 30 phút đám cháy được dập tắt, sự cố rò rỉ hóa chất đã được khống chế, bảo đảm an toàn.
Việc tổ chức cuộc diễn tập phòng ngừa, ứng phó sự cố hóa chất lần này đã tạo được sự chuyển biến trong nhận thức và hành động.
Giúp các doanh nghiệp, người lao động nhận thức rõ hơn về nguy cơ tiềm ẩn và sự cố rò rỉ hóa chất.
Từ đó có biện pháp đảm bảo an toàn trong quá trình sản xuất.